Ngày 9 tháng 12 tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, Hiệp hội Cà phê Ca cao Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ 3 năm 2019.
Với chủ đề Văn hóa thưởng thức cà phê, Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ ba tiếp tục nhấn mạnh về văn hóa thưởng thức cà phê của người dân Việt Nam cũng như những tín đồ cà phê trên toàn thế giới.
Ngày cà phê Việt Nam còn là dịp để ngành cà phê cần triển khai các giải pháp về chế biến sâu, sử dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ chế biến hiện đại, liên kết vùng nguyên liệu, đẩy mạnh xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu và văn hóa cà phê Việt Nam nhằm thúc đẩy phát triển ngành cà phê ngày càng bền vững.